Phát hiện tử vong trong trạng thái bị ngạt khói nhiều. Một người trong nhà thoát nạn qua ban công tầng 4 và thoát qua ban công nhà bên cạnh là chị NMH sinh năm 1988, là con của ông NDH chủ hộ gia đình và được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ tiếp cận đưa xuống dưới an toàn qua ban công nhà bên cạnh. Theo thông tin ban đầu, danh tính của 4 nạn nhân gồm NDH sinh năm 1954, chủ hộ gia đình, DTH sinh năm 1961, NBTT sinh năm 2014, NBHP sinh năm 2017. Chị H kể lại, phát hiện có cháy, chị đã hướng dẫn bố mẹ và hai con từ tầng 3 lên tầng 4 và từ tầng 4 đi ra ban công để thoát qua nhà bên cạnh. Bản thân chị đã thoát theo lối đó. Tuy nhiên, trong lúc hoảng loạn, ông bà lại dẫn hai cháu ngược trở lại theo hướng cầu thang bộ xuống phía dưới, dẫn đến sự việc đau lòng.
Có mặt tại hiện trường vụ cháy, anh Nguyễn Lương Thiện, 31 tuổi, ở quận Hoàng Mai, Hà Nội, chú ruột của hai cháu nhỏ.
Không cầm nổi nước mắt khi nhận tin dữ cả hai cháu cùng bố mẹ chị dâu đã tử nạn.
Theo anh Thiện, vào khoảng 9 giờ sáng nay khi đang đi làm, anh nhận được điện thoại từ chị dâu là chị NMH sinh năm 1988.
Thông báo nhà của vợ chồng anh chị xảy ra hỏa hoạn.
Khi đó chị Hát đang được cấp cứu trong viện, chị nói không rõ ông bà và hai con sống chết ra sao.
Anh Thiện đau xót nói.
Qua lời kể của chị dâu tôi biết được, thời điểm cháy trong nhà có 5 người.
Lúc đó chị dâu tôi may mắn nhảy thoát ra được từ ô cửa sổ tầng 3, không phải thoát qua ban công tầng 4 như tin ban đầu.
Còn hai cháu và ông bà thông gia không kịp chạy thoát.
Anh trai tôi thì đang đi công tác nước ngoài, giờ đi về cũng phải mất vài ngày.
Theo anh Thiện, chị dâu anh đang cấp cứu tại bệnh viện Xanh Pôn.
Hiện chị Hát vẫn chưa nắm được thông tin về hai người con.

Ngôi nhà xảy ra cháy là nhà của bố mẹ chị Hát.
Toàn bộ ngôi nhà bị ám khói đen.
Khu vực tầng 2 được rào kín bằng khung sắt, lớp cửa kính bên ngoài bị thiêu rụi.
Ông NVT ở gần ngôi nhà xảy ra cháy cho biết.
Khoảng gần 5 giờ sáng nay, ông và mọi người nghe tiếng kêu cháy thất thanh nên đã dậy kiểm tra.
Khi nhìn sang ngôi nhà số 4 Hàng Lược thì thấy ngọn lửa bùng phát từ tầng 2.
Nhiều người dân đã chạy vào nhà lấy bình chữa cháy để dập lửa.
Nhưng do khu vực cháy ở tầng cao, ngọn lửa bùng phát nhanh nên không thể khống chế được.
Nhiều người dùng các dụng cụ phá cửa tầng 1 để cứu người.
Khi vào trong gọi không thấy ai phản hồi.
Có thể do khói đen nghi ngút nên những người bên trong ngôi nhà bị ngạt khói, ông Tê nói.
Và cho hay người dân bên ngoài chỉ kịp đưa một số tài sản ở tầng 1 ra ngoài.
Cơ sở thuộc diện quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy theo khu dân cư trên địa bàn phường Hàng Mã.
Về công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Ủy ban Nhân dân phường Hàng Mã sơ bộ báo cáo tại hiện trường về công tác quản lý nhà nước đối với nhà số 4 Hàng Lược.
Được mở hồ sơ quản lý theo cơ sở quy định tại phụ lục số 4 Nghị định 136/2020 NDCP của Chính phủ.
Nhà đã tham gia tổ liên gia thuộc phố Hàng Lược và đã tổ chức thực tập phương án tổ liên gia.
Thành viên trong gia đình đã tham gia tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy do Ủy ban Nhân dân phường tổ chức.
Và kiểm tra sơ bộ tại hiện trường, nhà số 4 đã trang bị nút ấn báo cháy kết nối tổ liên gia và bình chữa cháy xách tay.
Cơ quan công an đã tiếp cận người bị thương là chị NMH và nghe chị kể lại.
Chị Hát đã hướng dẫn gia đình từ tầng 3 lên tầng 4 và từ tầng 4 đi ra ban công để thoát qua nhà bên cạnh.
Bản thân chị đã thoát theo lối thoát hiểm thứ hai đó sang ban công nhà bên cạnh.
Chị Hát không hiểu sao ông bà lại dẫn hai cháu thoát ngược trở lại theo hướng cầu thang bộ xuống phía dưới, dẫn đến sự việc đau lòng trên.
Mặc dù công tác nhận tin, tổ chức chữa cháy, cứu nạn, cứu hộ kịp thời và chống cháy lan sang nhà bên cạnh, nhưng vẫn có nạn nhân tử vong.
Để hạn chế thiệt hại do cháy xảy ra ở thời gian đang ngủ, bên cạnh việc trang bị các phương tiện, thiết bị theo tổ liên gia đã thực hiện.
Thì khuyến cáo các hộ gia đình kết hợp sản xuất kinh doanh nên trang bị ngay hệ thống báo cháy tự động.
Hiện tại, các lực lượng chức năng tập trung khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân và khắc phục hậu quả vụ cháy.
Thưa quý vị, đã từng xảy ra không ít vụ hỏa hoạn gây hậu quả nghiêm trọng.
Vụ việc trên làm cho nhiều người liên tưởng đến vụ cháy khiến cho 4 bà cháu tử vong ở phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, xảy ra vào hồi tháng 5 năm 2023 vừa qua.
Vụ cháy thảm khốc xảy ra vào sáng ngày 13 tháng 5 tại phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Đã cướp đi sinh mệnh của bà Nguyễn Thị X sinh năm 1956, cùng với ba người cháu nội gồm bé Nguyễn Minh P sinh năm 2013.
Bé Nguyễn Quang Minh Đê sinh năm 2015.
Và bé Nguyễn Quang Minh Hát sinh năm 2019.
Ngày 14 tháng 5, không khí tang thương bao trùm khắp nhà tang lễ Bệnh viện Quân y 103.
Đông đảo người dân cùng người thân, bạn bè có mặt để tiễn biệt bốn bà cháu xấu số.
Đến thắp nén hương tiễn biệt lần cuối. Ai nấy đều không cầm được nước mắt trước hình ảnh bốn linh cữu xếp cạnh nhau.
Trong đó 3 linh cữu phủ đầy hoa trắng.
Buổi sáng thứ Bảy định mệnh ngày 13 tháng 5 năm 2023, vụ cháy nhà đã cướp đi sinh mệnh của bốn bà cháu.
Là nhân viên y tế thời điểm xảy ra vụ việc, chị Hát, mẹ của ba cháu bé nạn nhân đi làm.
Chị không thể ngờ, khi trở về nhà, chị đã cùng lúc mất đi người mẹ chồng và cả ba con thơ.
Anh M chồng chị Hát công tác trong lực lượng công an.
Sau vụ hỏa hoạn, dù hai tay vẫn băng trắng xóa do bị bỏng trong nỗ lực cứu người thân trong tuyệt vọng.
Nhưng anh vẫn rời bệnh viện gắng gượng đến lo tang lễ cho mẹ và các con.
Anh suy sụp liên tục khóc.
Đứng cạnh linh cữu, chị Hát gào khóc trước nỗi đau quá lớn, liên tục ngất xỉu và được người thân chăm sóc bên cạnh.
Khi được nhìn mặt các con lần cuối, người mẹ đau đớn hôn lên linh cữu để tạm biệt các con.
Gia đình anh M sinh được 3 người con, trong đó có 2 trai một gái.
Con gái đầu năm nay đang học lớp 5, bé thứ hai học lớp 2 và bé út còn học mầm non.
Trong dòng người đưa tiễn, rất đông thầy, cô giáo cùng với bạn bè của bé MP và MD.
Các cháu nhỏ cầm trên tay những bông cúc trắng cùng hội phụ huynh và giáo viên trường tiểu học Trần Đăng Ninh vào viếng.
Chị NTL có con học cùng lớp với bé NQMD, lặng lẽ đến viếng, dòng nước mắt chị tuôn rơi không ngừng.
Khi thấy người thân của nạn nhân gắng gượng bước qua các linh cữu, chị NTL chia sẻ.
Cháu nhà mình đang học cùng với NQMD. Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, từ nhà chung cư tôi ở nhìn qua, tôi thấy toàn bộ sự việc, đau thương quá.
Các cháu đều tuổi con mình, làm sao mà bố mẹ các cháu có thể chịu đựng nỗi mất mát.
To lớn này. Trước đó vào khoảng 7 giờ 44 phút ngày 13 tháng 5, sau khi nhận được tin báo cháy tại số nhà 24 phố Thành Công, phường Quang Trung, quận Hà Đông.
Công an quận Hà Đông và công an địa bàn lân cận đã điều động nhiều phương tiện chữa cháy cùng lực lượng đến hiện trường để triển khai dập lửa cứu nạn.
Sau khoảng 25 phút, đám cháy cơ bản được dập tắt, nhưng vụ hỏa hoạn đã khiến cho 4 bà cháu tử vong, gồm có bà NTX cùng với ba cháu NMP, NQMD và NQMH.
Một người bị thương là anh NQM.
Con trai của bà X và là bố của ba cháu bé.
Tại hiện trường, căn nhà nơi xảy ra vụ cháy phía trước và sau đều không có lối thoát.
Thưa quý vị, liên tiếp các vụ hỏa hoạn thương tâm xảy ra là hồi chuông cảnh báo về tình trạng phòng cháy chữa cháy là vô cùng cấp bách.
Đôi lúc chính sự chủ quan của mỗi cá nhân lại gây ra những tai nạn đáng tiếc, để lại hậu quả thương tâm.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.